Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thị Thùy Trang, 30 tuổi, trú tại huyện Cẩm Lệ.
Nữ nhân viên một tập đoàn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hàng tỷ đồng.
Lợi dụng danh tiếng tập đoàn, Trang nói dối với một nữ bị hại về việc Trang được quyền bán vé máy bay.
Cho toàn hệ thống tập đoàn để kêu gọi người này góp vốn mua trước vé máy bay.
Săn vé giá rẻ để bán lại cho cán bộ nhân viên tập đoàn.
Nạn nhân khi nghe Trang hứa hẹn đã đồng ý ứng tiền cho Trang.
Thực tế, Trang không mua vé máy bay cho tập đoàn mà lại dùng tiền hùn vốn đã ứng để tiêu xài cá nhân.
Những tháng đầu, Trang dùng chính tiền của bị hại đã góp để trả cho chị này và nói là lợi nhuận.
Tuy nhiên, khi thấy số tiền lãi càng ngày càng ít đi, người này muốn rút lại phần góp vốn thì Trang nhiều lần trì hoãn.
Theo điều tra, từ năm 2017 đến năm 2020, Trang đã lừa đảo chiếm đoạt 3,3 tỷ đồng của bị hại.